Tại Bến Tre, một vụ cháy đã xảy ra trong khu vực kho chứa chỉ xơ dừa của doanh nghiệp tư nhân Huỳnh Phúc.
Ở xã Thành Thới B, huyện Mỏ Cày Nam.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bến Tre.
Đã huy động 2 xe chữa cháy, 5 xe chuyên dụng, 7 máy bơm nước cùng 55 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Triển khai các biện pháp để dập tắt đám cháy.
Sau 5 giờ khống chế, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, vụ cháy đã thiêu rụi một lượng lớn hàng hóa trong nhà kho, thiệt hại khoảng 150 triệu đồng.
Nguyên nhân đám cháy ban đầu được xác định là do sét đánh.